Sau khi được chính quyền quận lập chốt theo dõi cách ly tại đầu ngõ, cuộc sống của những bệnh nhân xóm chạy thận sống ở ngõ 121 Lê Thanh Nghị, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cơ bản vẫn được duy trì ổn định.
Trong con ngõ nhỏ đối diện bệnh viện Bạch Mai, 131 bệnh nhân phải lọc thận thường xuyên sống trong khoảng 50 phòng trọ chật chội.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay càng khó khăn hơn. Bình thường, sau khi chạy thận thì các bệnh nhân có thể làm thêm nhiều công việc khác để có thêm thu nhập. Thế nhưng giờ đây, tất cả đều chấp hành nghiêm quy định hạn chế đi lại.
Người ta nói khỏi bắn nước bọt mặt mình. Trong thời gian bị hạn chế đi lại, cũng như mỗi hộ dân trong xóm chạy thận, hai vợ chồng ông Nguyễn Hồng Sơn được quận Hai Bà Trưng hỗ trợ cấp cho 10 kg gạo mỗi người và 1 triệu đồng mỗi hộ.